Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá lúa gạo tại đồng bằng sông Cửu Long đã tăng lên sau một loạt biện pháp chỉ đạo tích cực từ Thủ tướng Chính phủ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau những chỉ đạo quyết liệt từ Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó, trước mắt giao Bộ Tài chính thu mua đưa vào dự trữ quốc gia năm 2019 với lượng là 200.000 tấn gạo và 80.000 tấn thóc đã tác động tích cực lên giá lúa gạo tại đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng thời điểm này, một số doanh nghiệp Trung Quốc đã trao đổi thống nhất với các đối tác của Việt Nam về nhu cầu nhập khẩu gạo của Việt Nam.
Cụ thể là biên bản ghi nhớ đã được ký kết giữa Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và Thung lũng thực phẩm nông nghiệp công nghệ cao quốc gia Sơn Đông Trung Quốc.
Hai bên sẽ thực hiện ngay bản ghi nhớ này trong nửa đầu năm hai nghìn.
Những sự vào cuộc tích cực và chủ động của các cấp bộ ngành và cộng đồng doanh nghiệp góp phần làm giảm áp lực thị trường.
Giá lúa gạo tại đồng bằng sông Cửu Long có những chuyển biến khá là tích.
Giá lúa tươi thì tăng từ 200 đồng một kg, giá gạo nguyên liệu thì tăng 165 đồng một kg.